Lưu ý, dự báo hiện tại đến khi bão vào là ngày 20 tháng 12, tức là 5 ngày tới, nên sai số đến 350 đến 450 km.
Tuy nhiên, thực tế đây là cơn bão mạnh, có thể đạt cấp 12 trên cấp 12 trên Biển Đông.
Nên khả năng tiếp cận đất liền với khoảng cách nhỏ, gây mưa to trên đất liền.
Với tình hình như vậy thì công tác phòng chống cần triển khai khẩn trương.
Đặc biệt với tàu thuyền hoạt động trên biển, ông Lâm nhấn mạnh.
Ông Trần Quang Hoài, Phó trưởng ban chỉ đạo đánh giá đây là cơn bão cuối mùa năm 2022.
Theo dự báo của chuyên gia khí tượng quốc gia và quốc tế, đây là cơn bão mạnh.
Chịu tương tác của các hình thái thời tiết như không khí lạnh.
Nên đường đi, phạm vi ảnh hưởng của bão có thể sẽ bị thay đổi.
Vì vậy, ông Hoài đề nghị trung tâm theo dõi chặt chẽ diễn biến cơn bão.
Kịp thời có thông tin tới ban chỉ đạo về đường đi, phạm vi tác động.
Để kịp thời triển khai công tác ứng phó.
Ông cũng đề nghị các đài dự báo khu vực, địa phương phối hợp cùng Trung tâm Dự báo Khí tượng.
Thủy văn quốc gia để có những nhận định sâu hơn tới từng khu vực.
Xác định vùng nguy hiểm nhất là vùng trên biển nước ta vì có số lượng tàu thuyền đang hoạt động rất lớn.
Phó trưởng ban chỉ đạo đề nghị Tổng cục Thủy sản, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Phải thông tin cụ thể tới từng gia đình có tàu thuyền trên biển.
Đây là cơn bão lớn nên cương quyết không để tàu thuyền vãng lai trên biển.
Kể cả tàu đánh bắt ven bờ, ông Hoài nhấn mạnh.
Từ ngày 1 tháng 12 đến nay, các tỉnh Đà Nẵng đến Bình Định đã xuống giống với tổng diện tích lúa là 22.903 hectare.
Đà Nẵng là 25 hectare, Bình Định 10.298 hectare, Khánh Hòa 7.450 hectare, Ninh Thuận 2.630 hectare, Bình Thuận 2.500 hectare.
Riêng tỉnh Phú Yên theo kế hoạch đến ngày 20 tháng 12 sẽ xuống giống lúa.
Bên cạnh đó, tại khu vực này hiện có 66.170 hectare lúa mùa chưa thu hoạch.
Trên biển, tổng số tàu thuyền của nước ta là 94.572 tàu, số tàu trong hệ thống giám sát là 26.865 tàu.
Trong số 30.947 tàu có chiều dài lớn hơn 15 mét.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn vừa ban hành công điện số 25 gửi các bộ ngành địa phương.
Chỉ đạo ứng phó với cơn bão có tên quốc tế là Rai đang chuẩn bị tiến vào Biển Đông.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn đã ban hành công điện số 25 gửi ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Bình tới Kiên Giang.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tài nguyên và Môi trường, Quốc phòng, Ngoại giao, Công thương, Thông tin và Truyền thông.
Giao thông Vận tải, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam.
Hệ thống đài truyền thông Duyên Hải về việc chủ động ứng phó với cơn bão có tên quốc tế là Rai đang chuẩn bị tiến vào Biển Đông.
Công điện nêu rõ, áp thấp nhiệt đới phía Tây Bắc Thái Bình Dương đã mạnh lên thành bão với tên quốc tế là Rai.
Nhận định khoảng ngày 16 đến ngày 17 tháng 12, bão đi vào khu vực phía Nam Biển Đông là khu vực có số lượng lớn tàu thuyền.
Và các hoạt động kinh tế trên biển.
Cường độ mạnh khoảng ngày 19.
Tháng 12, bão có khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực đất liền và ven biển trong bối cảnh Covid-19.
Để chủ động ứng phó với bão, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố và các bộ ngành.
Chỉ đạo và triển khai thực hiện một số nội dung cụ thể như sau.
Thứ nhất, đối với tuyến biển, theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến của bão.
Thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết để chủ động phòng tránh.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Các tỉnh chủ động ra soát, điều chỉnh kế hoạch ra khơi đánh bắt vụ cá bắt để đảm bảo an toàn.
Kiểm tra ra soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn cho hoạt động trên biển.
Nhà giàn, khu neo đậu tàu thuyền, hoạt động nuôi trồng thủy sản và phương án cung ứng vật tư đối với khu vực đảo.
Thứ hai, đối với đất liền, các tỉnh khu vực miền Trung lưu ý theo dõi chặt chẽ dự báo mưa.
Kiểm tra sẵn sàng phương án vận hành đảm bảo an toàn hồ, an toàn hạ du, tăng cường thông tin, phối hợp khi vận hành giữa các địa phương.
Phòng chống sạt lở nhất là khu vực cửa sông đang bị sạt lở khi bão đổ bộ, sẵn sàng tiêu nước đệm bảo vệ sản xuất, nhất là.
Với vụ lúa đông xuân vừa xuống giống.
Các tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long lưu ý, kiểm tra rà soát khu vực nhà yếu, không đảm bảo an toàn.
Phương án quản lý, nắm bắt số liệu tàu thuyền neo đậu tránh bão tại các khu vực cửa sông.
Phương án đảm bảo an toàn cho những tuyến đê biển sung yếu.
Thứ ba, sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Thứ tư, Đài truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Đài Thông tin Duyên Hải.
Các cơ quan thông tin đại chúng ở trung ương và địa phương tăng cường thông tin.
Truyền thông về diễn biến của bão, mưa lũ và công tác chỉ đạo ứng phó, khắc phục hậu quả.
Thứ năm, tăng cường lực lượng, tổ chức trực ban nghiêm túc, báo cáo về văn phòng thường trực.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Trong đó các tỉnh Nam Bộ lưu ý, báo cáo số liệu nhà yếu không đảm bảo an toàn khi bão đổ bộ.
Phương án di dân chống bão, số liệu tàu thuyền dự kiến tránh trú tại các khu neo đậu. Thưa quý vị, thưa các bạn, trước cơn bão với cường độ mạnh đang tiến đến khu vực nước ta, người dân, đặc biệt là hơn 243.000 ngôi nhà nằm trong khu vực không an toàn chúng tôi đã đề cập phía trên, nên đề phòng, chủ động ứng phó và thường xuyên.
Theo dõi tin tức về bão để nắm bắt thông tin một cách nhanh chóng nhất. Những tin tức về tình hình của những cơn bão sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.